Thưa quý vị, trải qua 52 năm hình thành và phát triển, tháng 8 năm 1967, tháng 8 năm 2019, ASEAN hiện nay là một thực thể kinh tế ổn định, năng động, có khả năng thích ứng cao trước các chuyển biến của khu vực và thế giới.
Lịch sử hơn 5 thập kỷ tồn tại chứng kiến không ít lần bó lúa vàng ASEAN phải gồng mình qua dông bão. Nhưng qua đó, ASEAN lại trưởng thành, tự cường và vững vàng hơn trước. Chìa khóa thành công và sức mạnh của ASEAN chính là sự đoàn kết.
Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị khán giả cùng trò chuyện về ASEAN cùng nguyên Thứ trưởng Ngoại giao Phạm Quang Vinh.
Với ông, ASEAN có ý nghĩa rất lớn trong cuộc đời ngoại giao của mình. Hơn 7 năm làm trưởng som ASEAN của Việt Nam, đủ để các đồng nghiệp ASEAN thân mật gọi ông là Vinh Som.
Vietnam the senior official meeting of ASEAN, enough for ASEAN College to call him with the nickname Vinh SOM. Và tiếp theo như thường lệ sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương và đó cũng là tiểu mục kết thúc chương trình hôm nay.
Trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Ngày 9 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit có chuyến thăm Việt Nam.

chiều ngày chín tháng tám tại trụ sở trung ương đảng tổng bí thư chủ tịch nước lào bun nhang volachit có chuyến thăm việt nam